Của mình trong bối cảnh bùng phát một làn sóng phân biệt chủng tộc sau khi người Anh chọn lựa rời khỏi Liên minh châu Âu.
Những con lợn bẩn thỉu, những con rán sa mạc hay quay trở về Trung Đông đi là những lời miệt thị.
Mà nhiều người nhập cư vào Anh đang phải nhận mỗi ngày, cả theo cách mặt đối mặt và trên mạng.
Kể từ cuộc trưng cầu Brexit, số vụ phạm tội liên quan đến phân biệt chủng tộc gia tăng 400.
Theo Hội đồng Hồi giáo tại Vương quốc Anh, ngay sau khi kết quả trưng cầu dân ý được công bố.
Các vụ xúc phạm, báng bổ người theo đạo Hồi liên tiếp xảy ra.
Bỗng nhiên những kẻ phân biệt chủng tộc ở Anh Quốc có cảm giác hơn một nửa đất nước đồng ý với họ.
Điều đó khiến họ có thêm can đảm thể hiện ra sự thù ghét đối với người nhập cư.
Hồi tháng 11, một camera an ninh ghi lại hình ảnh một nam giới mặc áo trùm đầu.
Lảng vảng bên ngoài một trung tâm tín ngưỡng Hồi giáo, tay tới xăng và đốt.
Trung tâm cộng đồng này không dễ tìm, nó nằm giữa một bãi đỗ xe và một quán đồ ăn nhanh.
Kẻ đốt phá hẳn đã biết chắc chắn về mục tiêu của hắn.
Rất dễ để liên tưởng đó là một kẻ có tư tưởng trả thù cộng đồng Hồi giáo.
Vì những vụ tấn công xảy ra năm qua tại châu Âu.
Mặc dù vụ tấn công được ghi hình, nhưng thủ phạm cho đến nay vẫn chưa bị bắt.
Nhưng những kẻ bài Hồi giáo không chỉ hành động lén lút.
Rất nhiều người đã ghi lại được những vụ lạm dụng và bạo lực đối với người Hồi giáo.
Tại những địa điểm công cộng, rất nhiều đoạn video đã được đăng lên mạng xã hội.
Hội đồng Cảnh sát Anh Quốc ghi nhận số vụ phân biệt chủng tộc tăng gấp 5 lần trong tuần sau cuộc trưng cầu về Brexit.
Khi tôi chuẩn bị xuống ga, người ta hét vào mặt tôi.
Hãy cút đi, quay về nơi mày được sinh ra ấy.
Tôi trả lời anh ta. Đây là đất nước của tôi, anh muốn tôi đi đâu đây?
Điều đó càng làm anh ta nổi giận. Anh ta nói, đây đâu phải đất nước của mày.
Làm thế nào mà đây lại là đất nước của mày?
May mắn có một người đứng dậy và chen vào giữa chúng tôi khi xuống tàu.
Tôi vẫn run lẩy bẩy.
Lúc đó tôi nghĩ, cuối cùng ngày này cũng đến.
Ý tôi không phải là đột nhiên một ai đó trở thành kẻ phân biệt chủng tộc.
Sự kiện Brexit đã khiến những kẻ phân biệt chủng tộc thêm bạo dạn hơn.
Để buông những lời lăng mạ nơi công cộng hoặc trên mạng.
Trào lưu bài Hồi giáo đã trỗi dậy ở Anh kể từ vụ khủng bố ngày 11 tháng 9 năm 2011.
Từ thời điểm đó, hơn một nửa đền thờ và các trung tâm văn hóa Hồi giáo ở Anh đã trở thành mục tiêu tấn công.
Chủ nghĩa khủng bố.
IS và bê bối lạm dụng tình dục.
Rotherham của những kẻ gốc Hồi giáo càng làm mọi chuyện tồi tệ hơn với cộng đồng Hồi giáo ở Anh.
Và giờ là cuộc trưng cầu ý dân về Brexit.
Nhưng những nạn nhân không chỉ là người Hồi giáo.
Tổng đài Tell Mama được thành lập năm 2012 để hỗ trợ các nạn nhân của trào lưu bài Hồi giáo.
Kể từ sau cuộc trưng cầu Brexit, họ đã nhận được hàng trăm cuộc điện thoại của các nạn nhân.
Bên cạnh đó là những cuộc gọi đe dọa của những kẻ bài ngoại.
Khi chúng tôi mới thành lập tổng đài, chúng tôi nhận được những lời đe dọa mỗi ngày.
Nhưng trong 2 năm trở lại, cứ sau mỗi vụ khủng bố như Paris, Bruxelles hay Berlin.
Thì số cuộc gọi đe dọa tăng vọt.
Không chỉ gọi điện, trang Twitter, Facebook và địa chỉ email của tổng đài cũng tràn ngập những thông điệp thù ghét.
Đây là một thông điệp trên Twitter hôm qua.
qua.
tôi nghĩ hồi giáo nên được gọi điện thoại
Hồi giáo nên được xem như là một loại hình tội phạm.
Người Hồi giáo cần được phải trừng phạt bằng cái chết và truy quét khỏi đất nước này như những ký sinh.
Chính phủ Anh cần xây dựng một buồng giam lớn để nhét tất cả người Hồi giáo vào đó.
Người Hồi giáo làm việc cho các cơ quan công quyền cũng trở thành mục tiêu.
Ông Humza Yousaf là Bộ trưởng Giao thông của Scotland, là người gốc Pakistan.
Ông đọc tuyên thệ nhậm chức bằng cả tiếng Anh lẫn ngôn ngữ Urdu.
Đoạn video quay ông tuyên thệ đã lan tràn trên mạng xã hội.
Và nhận được vô số lời lăng mạ và bình luận ác ý.
Mỗi khi có một sự kiện như vụ khủng bố Paris, những kẻ kỳ thị liền quy kết rằng tôi phải có trách nhiệm.
Với gốc gác Hồi giáo, tôi đã quá quen với việc đó.
Viện Chính sách Demos của Vương quốc Anh đã phát triển ra một phần mềm chuyên nhận diện ngôn ngữ lăng mạ trên mạng xã hội.
Và họ đang làm việc với các kỹ sư để kiểm soát những dòng tweet hay các dòng trạng thái Facebook mang tính bài ngoại và phân biệt chủng tộc.
Với công cụ này, Demos phát hiện ra người Anh đặc biệt chia rẽ trong vấn đề người nhập cư.
Bằng chứng là chỉ trong một tuần sau khi họ áp dụng phần mềm, đã có 250.000 dòng trạng thái tweet tranh luận về việc ủng hộ hay phản đối người nhập cư.
Trong đó 13.000 dòng tweet dùng những từ ngữ bài ngoại hoặc phân biệt chủng tộc.
Nữ giới đội khăn choàng hijab của người Hồi giáo giờ đây rất dễ trở thành mục tiêu tấn công.
Một phụ nữ mang thai người Hồi giáo đang đội hijab cũng bị đe dọa trên một chiếc xe buýt ở London.
Đoạn video này đã được xem hơn 500.000 lượt trên YouTube.
Kẻ hăm dọa sau khi nhận tội đã được miễn phạt tù.
Người Hồi giáo ở Anh đang đối mặt với sự phân biệt kỳ thị ngày càng rõ rệt.
Họ bị đánh đồng với những kẻ khủng bố máu lạnh của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Và theo giới chuyên gia, chính những hành vi phân biệt, thù ghét này vô hình chung đã đẩy nhiều thanh niên vào con đường cực đoan hóa.
Từ 2 tuần nay, hàng trăm triệu người Trung Quốc đã thực hiện những cuộc hành trình trên khắp đất nước, dự kiến trong 40 ngày kể từ ngày 13 tháng 1 tới khi chấm dứt kỳ nghỉ lễ vào ngày 21 tháng 2 tới.
Gần 3 tỷ lượt người sẽ di chuyển từ thành phố về quê và ngược lại, tạo thành cuộc đại di dân lớn nhất thế giới.
Vốn rất nhiều người dân Trung Quốc, hành trình này là cơ hội duy nhất trong năm để họ gặp những người thân yêu.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi hành trình về quê của một cặp vợ chồng lao động ngoại tỉnh làm việc ở Bắc Kinh.
Chị Tăng Bối thích sống ở quê nhà hơn nhiều so với ở thành phố. Nhưng vì mưu sinh, 10 năm nay, chị làm công việc dọn dẹp 7 ngày một tuần ở thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc với mức thu nhập khoảng 600 đô la một tháng.
Kiếm tiền ở Bắc Kinh và tiêu tiền ở quê, đó là lựa chọn tốt nhất.
Hai vợ chồng chị là một phần của cuộc xuân vận khổng lồ của Trung Quốc với hàng tỷ lượt người di chuyển trong đợt Tết âm.
Từ Bắc Kinh về Thành Đô đi tàu mất 30.
Chín 40 tiếng, từ Thành Đô về làng tôi lại mất khoảng 3 tiếng đồng hồ đi xe buýt nữa.
Nhu cầu cho vé tàu là rất cao.
Ngành đường sắt sẽ phục vụ khoảng 356 triệu lượt hành khách dịp này, nhưng dự báo vẫn quá tải.
Rất nhiều hành khách phải đứng suốt cuộc hành trình kéo dài hàng chục tiếng đồng hồ như thế này.
Trung Quốc đã đầu tư nhiều tỷ đô la để nâng cấp hệ thống đường sắt.
Trong 5 năm qua, đã có thêm 100.000 km đường dây được bổ sung vào hệ thống.
Nhưng lượng người di chuyển dịp Tết là quá lớn để có thể đáp ứng tốt.
Cứ khoảng một tiếng đồng hồ, tàu lại dừng ở một ga để trả và đón khách.
Cuối cùng hai vợ chồng chị Tăng Bối đã xuống được ga Thành Đô.
Tôi rất mệt mỏi, trên tàu quá ồn ào nên hầu như tôi chỉ chợp mắt được những giấc ngắn.
Hơn 800 xe buýt được huy động để chuyên chở hành khách từ ga tàu về các quận.
Về đến quận, hai vợ chồng lại tiếp tục mặc cả vé xe buýt nhỏ để về làng.
nhưng bao nhiêu xe buýt được đưa về làng
Mệt mỏi cũng tan biến khi hai vợ chồng nhìn thấy cha mẹ, con cái và cháu của họ đang chờ họ ở sân nhà.
Bốn thế hệ trong một gia đình đã được đoàn viên trong ngày xuân.
Câu chuyện vừa rồi đã khép lại chương trình Từ Đông sang Tây cuối cùng của năm Bính Thân.
Năm mới chúc quý vị và các bạn an khang thịnh vượng, nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.